Bộ Chính trị quyết định đồng chí Dương Thanh Bình, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương thôi tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau, nhiệm kỳ 2015-2020 về công tác tại Ủy ban Thường vụ Quốc hội và chỉ định tham gia làm Ủy viên Đảng đoàn Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Nguyễn Tiến Hải, Phó Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau nhiệm kỳ 2015-2020.
Đồng chí Phạm Minh Chính chúc mừng và tin tưởng trên cương vị công tác mới, các đồng chí vừa được phân công, điều động sẽ tiếp tục kế thừa những thành quả, kinh nghiệm của các thế hệ lãnh đạo đi trước để hoàn thành tốt nhiệm vụ được Trung ương giao phó.